Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua 28 tháng 4 trên đường mòn Hồ Chí Minh.
Đoạn qua địa bàn thôn Tân Tiến, xã Kỳ Tân, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đã khiến cho 4 người trong một gia đình thương vong.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển số tỉnh Nghệ An do năm tài xế chú thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng từ Nam ra Bắc.
Khi đến xã Kỳ Tân thì va chạm với ô tô con đang chạy hướng ngược lại.
Vụ va chạm mạnh đã khiến ô tô con bị biến dạng hoàn toàn phần đầu.
Tài xế xe con đã tử vong tại chỗ.
Ba người khác gồm một phụ nữ và hai trẻ em bị thương nặng, bị mắc kẹt trong xe.
Người dân địa phương và lực lượng chức năng đã cậy phá cửa xe, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Được biết cả bốn nạn nhân đều là thành viên của một gia đình.
Trong quá trình đi du lịch từ phía Bắc vào đến địa điểm trên thì xảy ra tai nạn.
Nguyên nhân nhận định ban đầu có thể do xe con bị nổ lốp, mất lái, chạy sang phần đường ngược chiều.
vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tỉnh nghệ an tiếp tục điều tra làm rõ